Thưa quý vị, vào khoảng 9 giờ sáng ngày 14 tháng 11 theo giờ địa phương, tức khoảng 0 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới sân bay quốc tế San Francisco của Hoa Kỳ.
Bắt đầu chuyến công tác tham dự tuần lễ cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC năm 2023.
Và kết hợp hoạt động song phương tại Hoa Kỳ theo lời mời của Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Joe Biden.
Theo chương trình, trong khuôn khổ các sự kiện của tuần lễ cấp cao APEC năm 2023.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng sẽ cùng các nhà lãnh đạo các nền kinh tế APEC thảo luận những vấn đề có ý nghĩa then chốt.
Đối với kinh tế thế giới và khu vực, đề ra những định hướng hợp tác và thương mại, đầu tư, khoa học, công nghệ.
Đổi mới sáng tạo và nhiều lĩnh vực khác.
Đối với các hoạt động song phương, dự kiến Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng sẽ có các buổi tiếp xúc các nhà lãnh đạo Hoa Kỳ.
Tham dự và phát biểu trao đổi chính sách tại Hội đồng quan hệ đối ngoại Hoa Kỳ.
Gặp gỡ lãnh đạo một số công ty và tập đoàn hàng đầu của Hoa Kỳ.